Tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị biểu dương người có công với cách mạng trong Công an Nhân dân.
Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tham dự hội nghị có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng hơn 300 đại biểu người có công với cách mạng.
Đại diện các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác đền ơn đáp nghĩa thuộc lực lượng công an nhân dân.
Tại hội nghị, nhiều tấm gương tiêu biểu có nhiều thành tích trong chiến đấu, công tác, hoạt động tình nghĩa.
Tại đơn vị và nơi cư trú đã chia sẻ, bày tỏ cảm xúc tri ân các thế hệ đồng đội đã hy sinh xương máu cho độc lập dân tộc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi lời hỏi thăm ân cần.
Lời chúc sức khỏe và những tình cảm quý trọng nhất đến các đồng chí thương binh, thân nhân liệt sĩ.
Người có công với cách mạng trong công an nhân dân.
Đồng thời biểu dương sự nỗ lực cố gắng đã đạt được trong hoạt động đền ơn đáp nghĩa của lực lượng công an nhân dân thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, của cấp ủy, thủ trưởng các cấp và mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Trong thời gian tới, cần xác định công tác chăm sóc thương binh, thân nhân liệt sĩ.
Người có công với cách mạng là vinh dự, là trách nhiệm, đạo lý.
Quán triệt nghiêm túc và tổ chức thực hiện có hiệu quả các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước.
Đối với người có công, thân nhân của liệt sĩ.
Tiếp tục làm tốt hơn nữa công tác tu bổ, tôn tạo các công trình tưởng niệm.
Ghi công các anh hùng liệt sĩ và công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ, xác định danh tính liệt sĩ.
Đồng thời tiếp tục rà soát để bổ sung, hoàn thiện các chính sách ưu đãi đối với người có công với cách mạng.
Ngày càng tốt hơn, tích cực phát hiện, điều tra, làm rõ.
Những sai phạm, vi phạm pháp luật trong quá trình thực hiện chính sách người có công với cách mạng.
Để bảo vệ quyền lợi của người có công, đảm bảo ý nghĩa, hiệu quả của chính sách đền ơn đáp nghĩa.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh đất nước ta đang đứng trước thời cơ vận hội mới và cả những khó khăn thách thức.
Nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới là hết sức nặng nề.
Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn tin tưởng sâu sắc rằng các đồng chí thương binh, bệnh binh.
Thân nhân liệt sĩ.
Người có công với cách mạng của lực lượng công an nhân dân sẽ không ngừng nỗ lực cố gắng.
Khắc phục mọi khó khăn, tiếp tục phát huy truyền thống và những thành tích đã đạt được.
Luôn là những tấm gương sáng về tinh thần vượt khó vươn lên.
Nhân dịp này, 12 đơn vị và 12 cá nhân đã được vinh dự nhận quyết định khen thưởng.
Và bằng khen của các cấp vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, đền ơn đáp nghĩa.